Thưa quý vị, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin.
Nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un đã thị sát vụ phóng thử tên lửa đất đối hải mới.
Và ra lệnh bố trí phòng thủ chặt chẽ hơn gần biên giới biển phía Tây.
Theo KCNA, Bình Nhưỡng đã phóng thử tên lửa mới với tên gọi Pandasuri 6 trong ngày hôm qua.
Tên lửa đã bắn trúng mục tiêu sau khi bay qua vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Trong khoảng 1.400 giây.
Tuy nhiên, các thông tin chi tiết khác như số lượng tên lửa không được công bố.
Trước đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân GCS của Hàn Quốc cho hay.
Triều Tiên đã phóng một số tên lửa hành trình vào khoảng 9 giờ sáng ngày 14 tháng 2.
Theo giờ địa phương, tức 7 giờ theo giờ Việt Nam.
Ra vùng biển phía đông bắc của thành phố duyên hải Wonsan.
Đây là lần thứ năm Triều Tiên phóng tên lửa hành trình kể từ đầu năm tới nay.
Bình Nhưỡng đã tiến hành các vụ thử vũ khí bao gồm phóng tên lửa hành trình từ biển và đất liền.
Cũng như bắn pháo vào vùng biển gần hải giới liên triều ở phía Tây.
Đã có một người thiệt mạng và 20 người khác bị thương trong một vụ xả súng.
Tại lễ diễu hành mừng chiến thắng của đội bóng bầu dục Kansas City Chiefs được Mỹ.
Vụ xả súng đã gây hoảng loạn cho đám đông người tham dự sự kiện này.
Theo Sở Cảnh sát thành phố, các nhân viên an ninh đã bắt giữ ba nghi can và tiến hành thẩm vấn.
Ước tính khoảng 1 triệu người đã đổ về trung tâm Kansas vào tối ngày 14 tháng 2.
Theo giờ địa phương.

Khu vực xảy ra vụ xả súng rất gần nơi các cầu thủ đội tổ chức diễu hành với hàng nghìn người hâm mộ tham gia.
Có trẻ em trong số những người tham gia vì các trường học tại Kansas đã cho học sinh nghỉ học để tham dự lễ diễu hành.
Đây là vụ bạo lực súng đạn mới nhất tại một trong những sự kiện và địa điểm được coi là an toàn ở Mỹ.
Các vụ xả súng tại Mỹ lâu nay thường xảy ra ở các nhà thờ, trường học, cửa hàng, khu thương mại.
Bệnh viện, ký túc xá và tiệc gia đình.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu mới đây tuyên bố nước này sẽ tiếp tục tấn công lực lượng Hamas.
Ở thành phố Rafah, nơi ẩn náu cuối cùng của người Palestine ở miền nam Gaza.
Sau khi cho phép dân thường rời khỏi khu vực này. Kế hoạch của Tel Aviv đang khiến cộng đồng quốc tế quan ngại.
Cảnh báo đây sẽ là một thảm họa nhân đạo không thể đo lường.
Trên tài khoản Telegram cá nhân, Thủ tướng Netanyahu khẳng định Israel sẽ chiến đấu cho đến khi giành chiến thắng hoàn toàn.
Và điều này bao gồm cả hành động mạnh mẽ ở Rafah.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Israel không nêu rõ thời điểm cuộc tấn công có thể diễn ra.
Hay nơi mà dân thường Gaza có thể tới lánh nạn.
Phản ứng trước tuyên bố của Israel, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo một cuộc tấn công vào Rafah.
Chắc chắn sẽ gây thêm nhiều thương vong ở khu vực có hơn 1 triệu người Palestine đang lánh nạn.
Và dẫn đến một thảm họa không thể đo lường.
WHO cũng bày tỏ quan ngại về tình trạng thiếu nguồn cung cứu trợ và nhân lực để duy trì hoạt động nhân đạo tại đây.
Trong khi đó, nhiều nước như Đức, Pháp, Trung Quốc, Pakistan và Cuba.
Đã lên tiếng phản đối chiến dịch tấn công của Israel vào Rafah.
Nam Phi hối thúc Tòa án Công lý Quốc tế gây sức ép buộc Israel dừng tấn công.
Liên đoàn Ả Rập cũng kêu gọi chuẩn bị kế hoạch ứng phó khẩn cấp.
Nhằm giải quyết những hậu quả tiêu cực về kinh tế và xã hội do xung đột tại Gaza.
Quân đội Israel ngày 14 tháng 2 cho biết họ đã tiến hành một loạt các cuộc tấn công ở Liban.
Trong một động thái có thể làm tăng thêm lo ngại về một cuộc đối đầu quân sự lớn giữa hai nước láng giềng.
Sau nhiều tháng bạo lực xuyên biên giới.
Quân đội Israel không cung cấp thêm thông tin chi tiết về cuộc không kích diễn ra vài giờ.
Sau khi ít nhất một công dân Israel thiệt mạng và 8 người khác bị thương.
Trong một cuộc tấn công bằng tên lửa phóng từ Liban.
Hezbollah, nhóm chiến binh Liban đã giao tranh gần như hàng ngày với lực lượng Israel.
Kể từ khi bắt đầu cuộc chiến ở Gaza 4 tháng trước, đã không nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Trong khi đó, đoạn phim từ Liban lan truyền trên mạng xã hội cho thấy.
Các khu vực ở phía nam của nước này chịu thiệt hại do các cuộc không kích của Israel.
Bao gồm cả ở tỉnh Nabatieh nằm sâu trong vùng lãnh thổ Liban hơn nhiều cuộc tấn công trước đó.
Kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát tại Gaza vào 7 tháng 10 năm ngoái.
Khu vực biên giới Israel-Liban đã chứng kiến các cuộc tấn công gần như hàng ngày.
Giữa quân đội Israel và phong trào Hezbollah.
Tuy nhiên, tránh một cuộc chiến tổng lực, Hezbollah đến nay chưa sử dụng các loại vũ khí tầm xa.
Có sức sát thương lớn, còn Israel cũng chưa điều động xe tăng đến khu vực.
Nhưng căng thẳng đã gia tăng đáng kể từ đầu năm nay và cộng đồng quốc tế lo ngại.
Một cuộc xung đột toàn diện sẽ bùng nổ giữa Israel và Hezbollah.
Ứng cử viên Tổng thống Indonesia Prabowo Subianto đã tuyên bố giành chiến thắng.
Trong vòng đầu tiên của cuộc tổng tuyển cử quốc gia Đông Nam Á này.
Sau khi kết quả kiểm phiếu sơ bộ ngoài phòng bỏ phiếu được công bố.
Theo lịch trình bầu cử, kết quả chính thức của cuộc tổng tuyển cử tại Indonesia.
Chỉ được Ủy ban bầu cử quốc.
Quốc gia công bố vào tháng 3 tới. Song các hãng thăm dò ý kiến được chính phủ phê duyệt đã thu thập mẫu phiếu bầu.
Tại các điểm bỏ phiếu để thực hiện công tác kiểm phiếu nhanh, đáng tin cậy.
Theo đó, kết quả cho thấy ông Subianto giành được trên 55% số phiếu ủng hộ.
Với hầu hết mẫu phiếu bầu đã kiểm.
Cuộc tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 2 tại Indonesia đã diễn ra trong hòa bình và suôn sẻ.
Chỉ trong vòng 6 giờ từ 7 giờ đến 13 giờ, trên 204,8 triệu cử tri đã thực hiện nghĩa vụ.
Và trách nhiệm bầu ra tổng thống, phó tổng thống cùng với trên.
Đại diện lập pháp ở cấp quốc gia và khu vực.
Với số lượng cử tri đông đảo, việc tổ chức được hơn 820.000 điểm bỏ phiếu.
Trải rộng trên hàng nghìn hòn đảo, cùng với hơn 3.000 điểm bỏ phiếu ở nước ngoài.
Được đánh giá là một nỗ lực lớn của cả hệ thống chính trị ở quốc gia có tới 275 triệu dân.
Trong đó 85% dân số theo đạo Hồi.
Báo cáo mới nhất về tốc độ tăng trưởng của kinh tế Nhật Bản cho thấy.
Nước này đã đánh mất vị trí nền kinh tế lớn thứ ba thế giới vào tay Đức trong năm 2022.
Báo cáo cho biết số liệu tăng trưởng kinh tế mới nhất của Nhật Bản gần như chắc chắn cho kết quả rằng.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của quốc gia châu Á thấp hơn Đức trong năm 2023 tính theo đồng đô la Mỹ.
Còn theo báo cáo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, nền kinh tế Nhật Bản đã giảm từ mức 6.300 tỷ đô la Mỹ vào năm 2012.
Xuống khoảng 4.200 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023.
Nguyên nhân chủ yếu tới từ việc đồng yên trượt giá từ mức dưới 80 yên đổi 1 đô la Mỹ xuống còn khoảng 141 yên vào năm ngoái.
Tuy vậy, hãng tin Bloomberg cho rằng việc Đức vượt qua Nhật Bản để trở thành nền kinh tế thứ ba thế giới sẽ không mang tính bền vững.
Bởi Ấn Độ được dự báo sẽ vượt qua cả hai nước này trong vài năm tới.
Cục Khí tượng Hàn Quốc cho biết nước này ghi nhận nhiệt độ buổi sáng trong tháng 2 ấm nhất từ trước tới nay.
Theo đó, nền nhiệt buổi sáng tại nhiều nơi trên toàn nước này đều vượt ngưỡng 10 độ.
Nhiệt độ tối thiểu hàng ngày tại Incheon, thành phố cảng phía.
Tây thủ đô Seoul lên tới 11 độ C, đánh dấu mức nhiệt cao chưa từng thấy trong tháng 2 kể từ khi Cục Khí tượng Hàn Quốc. 아직 이른감이 있는 반팔 차림도 눈에 띕니다. 강릉의 최저 기온이 13.6도까지 오른.
Bắt đầu áp dụng các biện pháp đo đạc thời tiết hiện đại vào năm 1904.
Cục Khí tượng Hàn Quốc cũng ghi nhận nhiệt độ buổi sáng của tháng 2 cao nhất từ trước đến nay ở Sokcho, cách Seoul 151 km về phía đông bắc, với nhiệt độ là 13,2 độ C.
Các thành phố lân cận gồm Gangneung và Donghae cũng chứng kiến mức nhiệt vào buổi sáng tháng 2 cao kỷ lục, lần lượt là 13,6 độ C và 10,4 độ C.
Tại thủ đô Seoul.
Mức nhiệt thấp nhất trong buổi sáng cùng ngày là 8,8 độ C, đánh dấu buổi sáng tháng 2 ấm thứ tư kể từ năm 1900.
Cục Khí tượng Hàn Quốc dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày trên cả nước sẽ dao động từ 13 đến 19 độ C.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 2, nhiệt độ có thể sẽ giảm xuống mức bình thường khi chịu ảnh hưởng của các khối không khí lạnh hướng Tây Nam.
Nghề giáo viên từng là nghề nghiệp ổn định bậc nhất ở Trung Quốc đang đứng trước thách thức lớn khi tỷ lệ sinh của nước này sụt giảm.
Trong vài năm qua.
Theo đó, tính đến năm 2035, quốc gia tỷ dân này sẽ dư khoảng 1,5 triệu giáo viên tiểu học và 370.000 giáo viên trung học.
Với số lượng người về hưu tăng nhanh và số trẻ sơ sinh giảm mạnh, Trung Quốc đang trải qua quá trình chuyển đổi nhân khẩu học gây tác động sâu rộng.
Bao gồm tăng trưởng kinh tế chậm hơn và căng thẳng trong hệ thống an sinh xã hội.
Số trẻ sơ sinh ở Trung Quốc đã giảm mạnh kể từ năm 2017, với số ca sinh giảm hơn 500.000 vào năm 2023.
Xuống còn hơn 9 triệu.
Theo Bộ Giáo dục Trung Quốc, số trẻ em theo học mẫu giáo cũng chứng kiến sự sụt giảm đầu tiên sau gần 2 thập kỷ vào năm 2021.
Trong khi học sinh tiểu học giảm lần đầu tiên sau một thập kỷ vào năm 2022.
Điều này tạo sức ép lên ngành giáo dục và đội ngũ giáo viên.
một số địa phương đã bắt đầu cắt giảm chương trình đào tạo và cấp bằng sư phạm để tránh dư thừa giáo viên trong tương lai